Thưa quý vị, vào sáng nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 11 để xem xét cho ý kiến đối với 11 nội dung quan trọng.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó phần lớn là các nội dung công tác chuẩn bị cho Quốc hội xem xét, quyết định.
Tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15, dự kiến khai mạc vào ngày 23 tháng 5 tới.
Tại phiên họp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội tập trung phân tích.
Đánh giá bối cảnh, tình hình triển khai các nghị quyết của Quốc hội, kết quả các tháng đầu năm.
Bao gồm cả nghị quyết về công tác phòng chống dịch COVID-19, nghị quyết về gói chính sách tài khóa tiền tệ.
Hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội trong hai năm 2022 2023.
Đối với báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2022, dự thảo báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cần đánh giá cụ thể trách nhiệm của từng cơ quan của Quốc hội.
Của Chính phủ, các bộ ngành trong nghiên cứu, giải quyết kiến nghị của cử tri.
Cũng như thể hiện trách nhiệm quản lý nhà nước theo lĩnh vực phụ trách. Cái này trách nhiệm của các cơ quan của Quốc hội cũng rất lớn. Cần phải có cái sự phối hợp rất chặt chẽ giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội với Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong cái lĩnh vực này. Và cố gắng kỳ họp thứ ba này chúng ta có những cái cải tiến, những cái đổi mới và có một cái bước để chúng ta nâng cao cái chất lượng công tác dân nguyện nói chung, và cái việc mà phản ảnh các cái tâm tư, tình cảm, nguyện vọng cũng như những vấn đề nổi lên mà nhân dân, cử tri và doanh nghiệp.
Trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm hai nghìn.
Ngày hôm qua, Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt nhân kỷ niệm 64 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh chính trị nội bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gửi lẵng hoa chúc mừng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Tại buổi gặp mặt, Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến, Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ trình bày diễn văn.
Cùng các thế hệ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ qua các thời kỳ ôn lại truyền thống 64 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang biểu dương chúc mừng những chiến công thành tích xuất sắc.
Của cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh chính trị nội bộ đạt được trong 64 năm qua.
Thứ trưởng nêu rõ, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội đặt ra rất nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng an ninh chính trị nội bộ nói riêng tiếp tục đổi mới mạnh mẽ các mặt công tác.
Nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, sửa đổi bổ sung, ban hành các văn bản quy định về an ninh chính trị nội bộ.
Cho phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, quán triệt và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả phương châm nguyên tắc bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Là chủ động phòng ngừa, giữ vững bên trong là chính, tự bảo vệ mình là chính, làm tốt công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái thù địch, phòng ngừa ngăn chặn âm mưu hoạt động tác động thể chế, chính sách pháp luật.
Cùng với đó, thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành về công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
An ninh văn hóa tư tưởng, an ninh thông tin, nhất là trong thực hiện các quy định về quản lý cán bộ, đảng viên, bảo vệ bí mật nhà nước, bí mật nội bộ.
Thường xuyên tổng kết thực tiễn để đúc kết thành lý luận phục vụ công tác đấu tranh, sơ kết tổng kết các chuyên án, chuyên đề nghiệp vụ.
Để bổ sung hoàn thiện lý luận nghiệp vụ về bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang lưu ý cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh chính trị nội bộ cần xác định rõ.
Bảo vệ an ninh chính trị nội bộ vừa góp phần xây dựng sức mạnh của bộ máy Đảng và các cơ quan trong hệ thống chính trị.
Vừa chủ động phòng ngừa đấu tranh chống hoạt động phá hoại nội bộ của các thế lực thù địch phản động và các loại tội phạm.
Chăm lo xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo đúng tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Vào chiều ngày hôm nay tại tỉnh Tuyên Quang, Bộ Công an phối hợp cùng tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc tỉnh Tuyên Quang và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tổ chức lễ trao tặng nhà mẫu và kinh phí hỗ trợ xây dựng nhà.
Cho các hộ nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Tới dự có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Trao nhà tình nghĩa cho một số hộ dân tại xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng các hộ gia đình được nhận nhà trong ngày hôm nay.
Đồng chí Thứ trưởng hy vọng với ngôi nhà mới, các gia đình sẽ có chỗ ở ổn định, kiên cố, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống.
Đóng góp công sức vào công cuộc bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở, đấu tranh phản bác các luận điệu tuyên truyền.
Và các hoạt động lôi kéo kích động của các đối tượng xấu, phần tử phản động.
Thượng tướng Lương Tam Quang cảm ơn các đơn vị tài trợ, các nhà hảo tâm đã ủng hộ về vật chất.
Phối hợp cùng Bộ Công an hỗ trợ làm nhà cho các hộ gia đình nghèo trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đồng chí Thứ trưởng cũng biểu dương, đánh giá cao các đơn vị trực thuộc Bộ Công an, Công an tỉnh Tuyên Quang.
Trong thời gian ngắn, với khối lượng công việc lớn, nhưng với tinh thần trách nhiệm, hết mình vì đồng bào thân yêu.
Đã hoàn thành căn nhà mẫu để tổ chức trao tặng.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, các đơn vị tiếp tục phấn đấu đẩy nhanh tiến độ sớm hoàn thành.
Việc xây dựng nhà để bàn giao cho người dân. Tính tới thời điểm hiện tại, Bộ Công an đã hỗ trợ xây hàng chục.
Căn nhà, các điểm trường bán trú trên địa bàn các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Cao Bằng, Lai Châu, Thanh Hóa, Lạng Sơn, Hòa Bình.
Tối qua, Liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân năm 2022 với chủ đề.
60 năm sáng mãi trang sử vàng đã chính thức bế mạc tại thủ đô Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã tới dự chúc mừng và trao giải cho các cá nhân và đội thi xuất sắc nhất.
Phát biểu bế mạc liên hoan, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Chúc mừng các tập thể cá nhân đạt giải thưởng tại liên hoan. Đồng chí biểu dương sự quan tâm của Đảng ủy.
Lãnh đạo công an 21 đơn vị địa phương đã khắc phục khó khăn, vừa đảm bảo các nhiệm vụ chuyên môn.
Tập trung đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31, cấp căn cước công dân.
Các nhiệm vụ chính trị của địa phương nhưng đã thành lập đoàn nghệ thuật quần chúng về tham gia liên hoan.
Với tinh thần nhiệt tình, trách nhiệm cao.
Phát huy kết quả đạt được tại liên hoan lần này, trong thời gian tới, tôi đề nghị lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo các đơn vị tích cực hưởng ứng, tham gia các hoạt động trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm.
Năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đề nghị các đoàn nghệ thuật quần chúng tiếp tục làm tốt vai trò nòng cốt, hạt nhân phong trào văn hóa văn nghệ ở cơ sở.
Bằng năng khiếu, tài năng nghệ thuật, kinh nghiệm hoạt động phong trào, các đồng chí tăng cường hướng dẫn tổ chức.
Và khơi dậy mạnh mẽ phong trào văn nghệ quần chúng từ các đơn vị cơ sở, phục vụ yêu cầu chính trị.
Xây dựng đời sống văn hóa, thị hiếu lành mạnh trong cán bộ chiến sĩ.
Sau 3 ngày quyết tâm và nhiệt tình thi tài giữa các đoàn, liên hoan đã thành công tốt đẹp.
Điều đó được thể hiện qua gần 100 tiết mục nghệ thuật với các thể loại ca, múa, nhạc, kịch.
Trong đó có 70 tiết mục là tự biên, sáng tác mới của các tác giả là lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Và các tác giả có nhiều sáng tác về đề tài công an nhân dân.
Các sáng tác mới lần này bằng những lời.
Ca, tiếng hát, hình ảnh nghệ thuật đã khắc phục đậm nét hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Gần dân, bám sát địa bàn.
Nhất là những khoảnh khắc lịch sử trên tuyến đầu chống dịch COVID-19 trong chiến dịch cấp căn cước công dân.
Đã chạm đến trái tim của quần chúng nhân dân, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân. Thì có thể nói cũng rất nhiều tiết mục hay, mới, khai phá được cái bản sắc của cái vùng miền, ví dụ như là ở Quảng Nam.
Đắk Lắk hay là Điện Biên. Nhưng bên cạnh đó thì cũng có những khai thác những cái khía cạnh rất là mới của cái ngành công an. Cho đến bây giờ thì chúng tôi đánh giá rất là cao cái chất lượng của cuộc thi này. Tại lễ bế mạc, Bộ Công an đã quyết định tặng cờ cho 5 đơn vị địa phương đạt giải A toàn đoàn.
Bao gồm Công an tỉnh Đắk Lắk, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Công an tp Hồ Chí Minh, Học viện Cảnh sát Nhân dân, Công an Điện Biên.
Dịp này, Bộ Công an còn trao cờ cho 7 đơn vị địa phương đạt giải B toàn đoàn.
Và 9 giải C toàn đoàn và tặng bằng khen cho 20 giải A, 30 giải B cho các cá nhân và tiết mục xuất sắc.
Tại Hà Nội ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức hội thảo.
Đồng chủ trì cuộc họp bàn về công tác chuẩn bị tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Đến nay, công tác chuẩn bị hội thảo của ban tổ chức và các đơn vị chức năng đã được triển khai khẩn trương.
Tích cực, hiệu quả, đúng tiến độ mục tiêu đề ra với những phần việc cụ thể theo kế hoạch hội thảo.
Tại cuộc họp, các đại biểu tham dự đã tập trung thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến về các công tác tổ chức.
Hậu cần, tuyên truyền, đặc biệt là việc chuẩn bị nội dung.
Đại diện các đơn vị đều xác định đây là hội thảo quan trọng.
Do đó, nội dung và hình thức tổ chức phải có quy mô tương xứng và đạt hiệu quả cao.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh vai trò quan trọng của hội thảo.
Do đó, quá trình tổ chức cần đảm bảo quy mô, nội dung xứng tầm với một hội thảo cấp quốc gia.
Phát huy tính lan tỏa về ý nghĩa truyền thống lịch sử vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương cần chú trọng theo dõi và coi đây là một đợt sinh hoạt chính trị sôi nổi ý nghĩa.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị hội thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị chức năng.
Căn cứ kế hoạch tổ chức và kết quả công việc đã thực hiện, tiếp tục chỉnh sửa, hoàn thiện các nội dung đảm bảo chú đáo, chất lượng.
Theo đồng chí Thứ trưởng, để hội thảo thành công, một trong những yếu tố quyết định chính là việc chuẩn bị kỹ lưỡng.
Chú đáo nội dung và các báo cáo tham luận của các đại biểu tham dự hội thảo.
Đồng thời, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu cần chú trọng công tác tuyên truyền trước, trong và sau hội thảo.
Phối hợp có hiệu quả với các cơ quan báo chí trong việc phổ biến rộng rãi các báo cáo tham luận.
Các bài viết có chất lượng, nội dung nổi bật về truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Quý vị và các bạn thân mến, câu chuyện đồng chí Thiếu tá Hoàng Hữu Bình, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Hải Dương.
Cứu hai cháu bé đuối nước cách đây không lâu đã khiến nhiều người cảm phục trước sự dũng cảm không ngại hiểm nguy.
Hành động này đã tạo sự lan tỏa mạnh mẽ về hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tấm gương điển hình của đồng chí Bình đã được Công an tỉnh Hải Dương triển khai học tập và nhân rộng trong toàn lực lượng.
Chiều ngày 24 tháng 4, có bốn cháu nhỏ ở khu dân cư Lê Thanh Nghị, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Ra vui chơi tại khu vực thi công hệ thống thoát nước của dự án Tân Phú Hưng.
Trong lúc chơi, một cháu nhỏ sinh năm 2016 bị ngã xuống hố nước sâu, không tự mình thoát thân được.
Thấy vậy, một cháu sinh năm 2009 nhảy xuống định cứu lên nhưng không thành, cả hai càng lúc càng lún sâu trong hố nước.
Hai cháu bé còn lại trên bờ hốt hoảng kêu mọi người cứu hai em đang ở dưới hố nước sâu.
Thời điểm đó, đồng chí Bình đang đưa con nhỏ dạo chơi tại đây.
Thấy vậy, ngay lập tức đã lao xuống đưa cả hai cháu lên bờ.
Sau đó sơ cứu rồi phối hợp đưa đi bệnh viện tiếp tục theo dõi.

tôi đã nhảy xuống hố nước để cứu hai cháu lên
Cách mặt nước khoảng tầm 15 cm thì tôi đã nhảy xuống hố nước để cứu hai cháu lên. Khi biết sức khỏe hai cháu đã bình phục trở lại, đến lớp tham gia học tập vui chơi cùng các bạn.
Đồng chí Bình mới thực sự vui và yên tâm.
Về phía gia đình hai cháu đã vô cùng cảm kích trước hành động của đồng chí Bình.
Đồng thời gửi thư cảm ơn đến ân nhân cũng như công an tỉnh Hải Dương.
Với cái truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân và truyền thống anh hùng của lực lượng Công an tỉnh Hải Dương.
Thì không phải tôi mà bất kỳ cán bộ chiến sĩ nào.
Chắn cũng sẽ xả thân để bảo vệ cái tính mạng của các cháu.
Thì tôi là người có duyên với các cháu thì tôi cứu được các cháu vậy.
Chứ còn tôi tin chắc vào bất kỳ cán bộ chiến sĩ nào cũng hành động như tôi như vậy.
Đến nay thì tình trạng sức khỏe của hai cháu đã rất là tốt.
Ổn định, đã đi học và vui chơi về gia đình cùng với gia đình.
Thì đó là một niềm rất là vui sướng với tôi.
Ghi nhận hành động dũng cảm, đầy tính nhân văn của đồng chí Bình.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giám đốc công an tỉnh đã có thư khen động viên đồng chí Bình.
Công an tỉnh Hải Dương cũng đã tổ chức cho cán bộ chiến sĩ học tập, nhân rộng.
Đồng thời phát động phong trào thi đua học tập gương.
Người tốt việc tốt trong toàn lực lượng.
Nhất là trong đội ngũ đoàn viên thanh niên, phụ nữ.
Phải nói rằng cái hành động manh động trái tim.
Không những là cán bộ chiến sĩ, toàn dân, lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Rất quan tâm chú ý.
Thay mặt cho Đảng ủy.
Lãnh đạo công an tỉnh xin ghi nhận, biểu dương.
Chúc mừng những thành tích của cá nhân đồng chí Hoàng Hữu Bình.
Cũng như là tập thể văn phòng công an tỉnh.
Với vai trò là người lãnh đạo chỉ huy trong đơn vị.
Đồng chí Bình luôn thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Trong công tác tham mưu, lãnh đạo, chỉ đạo.
Giúp đơn vị hoàn thành tốt nhiệm vụ theo chức năng.
Góp phần cùng lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại khu dân cư sinh sống, đồng chí.
Hòa đồng, tình cảm, trách nhiệm cùng với người dân.
Có nhiều đóng góp tích cực trong việc tham mưu giải quyết.
Các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự của địa bàn dân cư.
Cũng như phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tham gia tích cực vào các hoạt động phong trào do khu dân cư.